Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 10 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ và 5 năm thực hiện hướng dẫn số 09 của Ban Tổ chức Trung ương về nội dung sinh hoạt tri bộ.
Báo cáo tổng kết của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và các tham luận tại hội nghị đều khẳng định, chi bộ là nền móng của Đảng.
Việc nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ góp phần nâng cao sức chiến đấu của các tổ chức cơ sở Đảng.
Đóng vai trò quyết định đến việc xây dựng Đảng ta trong sạch vững mạnh.
Chuyển biến rõ nhất qua 10 năm thực hiện chỉ thị 10 của Ban Bí thư và hướng dẫn số 09 của Ban Tổ chức Trung ương của Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là hầu hết tri bộ đã duy trì tốt nề nếp, đều đặn chế độ sinh hoạt tri ủy, tri bộ định kỳ, sinh hoạt chuyên đề.
Nội dung sinh hoạt tri bộ từng bước được cải tiến, chất lượng được nâng lên, công tác sinh hoạt tư tưởng gắn với nội dung học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh được nhiều tri bộ thực hiện nghiêm túc với những cách làm phong phú, sinh động.
Nhiều chi bộ chú trọng sinh hoạt chuyên đề, nội dung gắn với yêu cầu nhiệm vụ công tác hoặc trao đổi, thảo luận đề ra biện pháp khắc phục những tồn tại, hạn chế của địa phương, cơ quan đơn vị.
Với nhiều hình thức đổi mới nội dung, hình thức sinh hoạt nên tỷ lệ đảng viên tham dự sinh hoạt, đảng viên được phân công công tác ngày càng tăng lên.

nhiều tri bộ chú trọng sinh hoạt được nhiều tri bộ thực hiện nghiêm túc với những cách làm phong phú sinh động
Nó là một trong những cái tiêu chuẩn thì mình bàn bàn như thế nào là tạo nguồn kết nạp Đảng. Thực tế hiện nay đó thì có một số đảng viên khi mà họp chi bộ họ ít ý kiến, bởi vì là họ ngại phát biểu và nó thành cái thói quen. Cho nên là đồng chí bí thư chi bộ phải gợi mở cho họ, động viên họ để họ tích cực tham gia đóng góp ý kiến. Việc xây dựng, củng cố, nâng cao chất lượng sinh hoạt của các chi bộ luôn gắn liền với việc xây dựng, phát triển và nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên. Do đó, các cấp ủy, chi bộ phải thường xuyên lãnh đạo, thực hiện tốt công tác sinh hoạt chính trị, tư tưởng trong đội ngũ đảng viên, công tác quản lý, theo dõi, kiểm tra, phân công công tác cho đảng viên, thông tin đầy đủ, kịp thời về nội dung, thời gian họp chi bộ để tạo điều.
Tại hội nghị, 100 chi bộ tiêu biểu thực hiện tốt chỉ thị 10 của Ban Bí thư Trung ương Đảng được Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Biểu dương khen thưởng.